Chuyển sang những thông tin giao thông đáng chú ý.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong quý 1 năm 2020, cả nước có hơn 1.600 người thiệt mạng do tai nạn giao thông.
Trong quý 1 năm 2020, trên địa bàn cả nước xảy ra hơn 3.400 vụ tai nạn giao thông, trong số này có hơn 1.900 vụ từ ít nghiêm trọng trở lên và trên 1.500 vụ va chạm giao thông, làm hơn 1.600 người chết, hơn 1.000 người bị thương và trên 1.500 người bị thương nhẹ.
So với cùng kỳ năm trước, số vụ tai nạn giao thông trong 3 tháng đầu năm 2020 giảm gần 14%, số người chết giảm 14%, số người bị thương giảm 17% và số người bị thương nhẹ giảm 19%.
Bình quân một ngày trong 3 tháng đầu năm, trên địa bàn cả nước xảy ra 38 vụ, gồm 21 vụ từ ít nghiêm trọng trở lên và 17 vụ va chạm giao thông làm 18 người chết, 11 người bị thương và 17 người bị thương nhẹ.
Vào khoảng 15 h 15 phút ngày 29 tháng 3, tại km số 25+200 quốc lộ 4D thuộc địa phận bản Huỗi Lùng, xã Sùng Phài, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu, đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, làm 5 người bị thương vong.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Lai Châu, vào khoảng thời gian kể trên, xe ô tô mang biển kiểm soát 29H29730, trên xe có 3 người do Phạm Ngọc Trung sinh năm 1995, thường trú ở thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu điều khiển trên quốc lộ 4D theo hướng từ huyện Phong Thổ về thành phố Lai Châu.
Đến km số 25 200 thì va chạm với hai xe máy đi ngược chiều, rồi mất lái đâm trực diện vào cây xăng C30. Lúc này trong phòng nghỉ cây xăng có một người.
Hậu quả vụ tai nạn làm một người thiệt mạng.
Tại chỗ, 4 người bị thương, toàn bộ cây xăng và phòng nghỉ hư hỏng nặng. Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được các cơ quan chức năng tỉnh Lai Châu điều tra làm rõ.
Ngày 29 tháng 2, thành phố Đà Nẵng đã khởi công công trình trọng điểm cải tạo nút giao thông phía tây cầu Trần Thị Lý. Chương trình khởi công được tổ chức tinh giản gọn nhẹ, bảo đảm phòng chống dịch COVID-19.
Án cải tạo nút giao thông phía Tây cầu Trần Thị Lý có tổng mức đầu tư là 723 tỷ đồng, là công trình trọng điểm của thành phố Đà Nẵng nhằm giải quyết quá tải ùn tắc giao thông tại nút giao đường mùng 2 tháng 9, Nguyễn Văn Trỗi, Trần Thị Lý. Đây là nút giao thông 3 tầng gồm đảo xuyến ở tầng mặt đất, tầng hầm và cầu vượt. Dự kiến công trình sẽ hoàn thành vào năm 2021. Lễ khởi công được tổ chức tinh giản gọn nhẹ, bảo đảm không tụ tập quá 20 người. Thưa quý vị,
ngày hai mươi chín tháng hai thành phố đà nẵng đã khởi công được tổ chức tinh giản gọn nhẹ bảo đảm phòng chống dịch covid mười chín